Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa 17 bị cáo là thành viên của tổ chức Triều Đại Việt.
Ra xét xử sơ thẩm về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo điều 113 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Ngoài tội danh trên, kẻ cầm đầu vụ án là Nguyễn Khanh, sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại tỉnh Đồng Nai cùng ba bị cáo khác còn bị xét xử về tội chế tạo, tàng trữ.
Mua bán trái phép vật liệu nổ.
Vụ án do tổ chức Triều Đại Việt sử dụng phương án bạo động vũ trang.
Khủng bố để lật đổ chế độ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cầm đầu tổ chức này là Ngô Văn Hoàng Hùng, thường được gọi là Ngô Hùng.
Kẻ phản động lưu vong ở Canada.
Đối tượng Nguyễn Khanh, kẻ cầm đầu vụ án được Ngô Hùng hứa hẹn phong giữ chức chuẩn tướng.
Tỉnh trưởng tỉnh Đồng Nai và tài trợ tiền để Khanh mua thuốc nổ.
Các vật liệu để chế tạo trái nổ.
Khanh lôi kéo chỉ đạo nhiều đối tượng trong nước tham gia các vụ gây nổ trong tháng 6.
Tháng 7 năm 2018 tại trụ sở công an phường 12, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Trụ sở công an phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và trụ sở công an các tỉnh Hậu Giang.
Kiên Giang. Các đối tượng trong băng nhóm khủng bố này lần lượt bị bắt giữ sau đó.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu rõ hành vi của các bị cáo là.
Đặc biệt nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho xã hội, đã trực tiếp xâm phạm đến an ninh quốc gia, an toàn xã hội.